Vâng, trong cuộc chiến cam go này thì bất cứ ai cũng có thể trở thành những chiến sĩ dũng cảm.
Từ những lực lượng nơi tuyến đầu chống dịch đến mỗi người dân ở từng con đường, ngõ phố.
Sức mạnh của sự đoàn kết, đồng lòng đã giúp Việt Nam từng bước vượt qua các đợt dịch trước đây.
Vững vàng với mục tiêu kép và vẫn đang tiếp tục được phát huy trong đợt dịch lần thứ tư này.
Hiện nay, Hà Nội đã thực hiện các biện pháp quyết liệt phòng chống dịch.
Và những pháo đài vững chắc đã được xây dựng từ mỗi gia đình, mỗi tổ dân phố.
Với quyết tâm kiểm soát ngăn chặn dịch bệnh.
Đây là khu vực cách ly y tế thuộc phường Nghĩa Đô, quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội.
Ngay sau khi phát hiện trường hợp F0, khu vực này đã được kiểm soát nghiêm ngặt.
Với vòng trong là lực lượng công an cơ sở, dân phòng.
Vòng ngoài là các tổ Covid cộng đồng.
Không quản ngại khó khăn vất vả, các thành viên này chia nhau ngày đêm giám sát.
Và hỗ trợ các hộ dân trong khu cách ly.
Mình cũng như là các chị em thì rất là sẵn sàng.
Mình cũng đã liên hệ điện thoại với mấy gia đình ở trong cái khu cách ly kia.
Bằng điện thoại đấy là mình xem là tình hình là thiếu cái gì.
Là mình ngay tức khắc là mình đi mua mấy thứ ở cửa hàng.
Để cung cấp cho ở trong đó.
Mình muốn là mọi người hãy trung thực và tự giác.
Và tự bảo vệ mình và để giúp cho bảo vệ cho.
Chung cho mọi người.
Ngay sau khi dịch bệnh có những diễn biến phức tạp.
Hàng nghìn tổ Covid cộng đồng trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Đã nhanh chóng được kích hoạt trở lại và tăng cường hoạt động.
Tổ chức công tác tuyên truyền vận động.
Ra soát các trường hợp có yếu tố dịch tễ liên quan đến các ca bệnh.
Giám sát các khu vực cách ly y tế.
Cùng với người dân, các tổ covid cộng đồng.
Đang tạo ra những vòng tuyến bảo vệ vững chắc ngay tại các địa bàn khu dân cư.
Cùng với người dân đồng hành với Đảng và Nhà nước.
Để chúng ta chấp hành tốt cái việc chống dịch.
Trước hết là vấn đề 5K, tụ tập đông người vấn đề đấy.
Và giãn cách xã hội.
Đây là vấn đề vô cùng quan trọng.
Đặc biệt là chúng tôi trên địa bàn chúng tôi nó có cái chỗ khu tập trung.
Ví dụ như là vừa rồi ngoài kia là có cái khu chơi.
Mà thực tế là chúng tôi vận động cũng là một phần.
Nhưng mà phải có biện pháp.
Ví dụ như chúng tôi các cái dụng cụ thể thao.
Chúng tôi mang dây chúng tôi buộc chắc lại.
Thế rồi như vậy là cái sân mà đấy là sân chơi bóng chuyền hoặc là sân chơi cầu lông.
Là chúng tôi khóa cửa lại.
Thì mọi người trước đầu tiên cũng có nhiều người phản ứng.
Thế nhưng mà rồi dần dần là các việc đấy.
Nó đi vào nề nếp và thực hiện rất tốt.
Cùng với chính quyền địa phương.
Và các lực lượng nơi tuyến đầu chống dịch.
Tại cơ sở, hệ thống mặt trận Tổ quốc.
Và các tổ chức đoàn thể chính trị xã hội.
Như hội phụ nữ, đoàn thanh niên, hội cựu chiến binh.
Cũng đang tích cực xung kích tham gia công tác phòng chống dịch.
Với tinh thần trách nhiệm cao.
Mỗi người một tay một việc.
Không một ai đứng ngoài cuộc chiến này.
Một cái lực lượng không thể thiếu.
Mà thường xuyên có mặt ở cơ sở đó.
Chính là những người cán bộ mặt trận.
Và cán bộ của các cái đoàn thể.
Họ đã thực hiện đi đến từng ngõ, gõ từng nhà.
Ra từng đối tượng để kiểm soát.
Xem thử có người từ vùng dịch đến.
Hoặc là vận động để người dân.
Chấp hành những quy định trong công tác phòng chống dịch.
Đặc biệt là ở những nơi.
Phải thực hiện các biện pháp.
Mà phong tỏa, để cách ly.

Hà Nội áp dụng thực hiện giãn cách xã hội.
Theo chỉ thị 16.
Quyết tâm ngăn chặn sự lây lan của dịch bệnh.
Cuộc sống của người dân.
Sẽ bị đảo lộn, nhiều bất tiện.
Thậm chí khó khăn.
Xong chính thời điểm này.
Tinh thần và sức mạnh đoàn kết của người Việt.
Chắc chắn sẽ được nhân lên mạnh mẽ.
Mỗi người dân đang là một chiến sĩ.
Mỗi hộ gia đình.
Mỗi thôn xóm, tổ dân phố, khu dân cư.
Đều đang là những pháo đài chống dịch.
không có phải ngại là không phải là việc của mình
mà việc đấy là việc mình nhắc nhở
Chỉ cần có người khác mà báo về là chúng tôi lên đường ngay. Trước mắt mỗi thành viên chúng tôi là động viên con cháu.
Trong gia đình họ hàng mình thực hiện tốt vấn đề này. Cái quan trọng nhất là.
Đấy, như tôi nói là cái tinh thần tự giác, nhắc nhở nhau, không có phải ngại là đấy là không phải là việc của mình, mà việc đấy là việc mình nhắc nhở. Ví dụ như ta bảo là đấy có phải nhà bà đâu.
Tôi cũng đấy là trách nhiệm của tôi.
Đối với toàn xã hội. Để bây giờ chính phủ và tất cả mọi người.
Đều căng sức ra làm, tại sao mình lại không góp.
Một cái phần bé nhỏ đấy.
Đấy là cái tính tự giác và trách nhiệm.
Đẩy lùi dịch bệnh covid mười chín.
Sẽ còn những thử thách khó khăn.
Chung tay cùng các lực lượng.
Tuyến đầu đang ngày đêm nỗ lực.
Kiểm soát dịch thì chính mỗi.
Người dân với ý thức tự giác.
Chủ động thực hiện các biện pháp phòng chống dịch.
Và tùy vào sức của mình.
Có những sẻ chia, đóng góp vì cộng đồng.
Lan tỏa mạnh mẽ hơn nữa.
Tinh thần lạc quan.
Tất cả đều hướng đến một mục tiêu chung.
Đó là cùng.